Đánh giá thực trạng tổ chức bộ máy, cơ chế hoạt động của Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân quận, huyện, thị xã và đề xuất 3 phương án xây dựng mô hình chính quyền đô thị thành phố Hà Nội.
Đó là những nội dung chính được các đại biểu tập trung cho ý kiến tại hội thảo do Thành ủy Hà Nội phối hợp với Ban chỉ đạo xây dựng đề án chính quyền đô thị Hà Nội tổ chức vào sáng nay. Ba phương án được đưa ra tại hội thảo đó là: phương án 1, tổ chức chính quyền thành phố Hà Nội là một cấp chính quyền đầy đủ gồm Hội đồng Nhân dân thành phố và cơ quan hành chính thành phố được tổ chức theo thiết chế thủ trưởng hành chính. Phương án 2, tổ chức chính quyền.

Và tổ chức chính quyền huyện, quận, thị xã gồm Hội đồng nhân dân và Ủy ban nhân dân. Mỗi phương án.

Việc như thế này tôi thấy đây là một cái cơ hội tốt để chúng ta thiết kế một cái mô hình quản trị mới cho thành thủ đô Hà Nội có hiệu quả, hiệu lực và đạt được các mục tiêu.
Về ba phương án được nêu trong đề án thí điểm mô hình tổ chức chính quyền đô thị của thành phố Hà Nội.
Các đại biểu cho rằng mỗi phương án đều có những ưu điểm riêng, tuy nhiên vẫn chưa đi đến thống nhất một phương án nào cụ thể.
Những ý kiến đóng góp của các chuyên gia, nhà khoa học, các nhà quản lý sẽ được tiếp thu nghiên cứu để thành phố Hà Nội tiếp tục hoàn thiện đề án.